Thưa quý vị, vào khoảng 15 giờ chiều ngày 5 tháng 12 theo giờ địa phương, lễ đón chính thức Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn cấp cao Việt Nam.
Đã diễn ra trang trọng tại văn phòng Tổng thống Hàn Quốc, thủ đô Seoul, theo nghi thức cao nhất của Hàn Quốc, dưới sự chủ trì của Tổng thống Đại Hàn Dân Quốc Yoon suk yeol.
Chuyến thăm Hàn Quốc của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc lần này được kỳ vọng sẽ mở ra một bước ngoặt lớn trong sự phát triển của quan hệ hai nước.
Trong chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Hàn Quốc để đóng góp cho tự do, hòa bình và thịnh vượng ở khu vực. ASEAN được xác định là khu vực quan trọng nhất và Việt Nam là đối tác vô cùng quan trọng của Hàn Quốc.
Theo đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam Oh Jong-ju, Việt Nam là đối tác chính để Hàn Quốc tăng cường quan hệ đoàn kết với ASEAN.
Kể từ tháng 10 năm 2009, sau khi nâng cấp lên quan hệ đối tác hợp tác chiến lược, hợp tác hai nước ngày càng gặt hái nhiều trái ngọt.
Từ chính trị, an ninh và quốc phòng đến đầu tư, thương mại.
Giáo dục, du lịch, hợp tác địa phương.
Quãng thời gian 30 năm tuy chưa phải là dài, nhưng Việt Nam, Hàn Quốc đã trở thành đối tác quan trọng hàng đầu của nhau trên nhiều lĩnh vực.
Tin cậy chính trị và hiểu biết lẫn nhau không ngừng được củng cố.
Hiện nay, Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ tư của Hàn Quốc, trong khi Hàn Quốc là đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam.
Đến hết năm 2021, kim ngạch thương mại giữa hai nước đã vượt mốc 80 tỷ đô la Mỹ.
Và nếu so với thời điểm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Kim ngạch thương mại đã tăng khoảng 160 lần trong vòng 30 năm qua.
Điều này được đánh giá là một bước đột phá hiếm có trong mối quan hệ bang giao.
Cho đến thời điểm hiện tại, dịch Covid-19 vẫn chưa kết thúc hoàn toàn.
Cùng với đó là những biến động trong chuỗi cung ứng toàn cầu đang diễn ra nhanh chóng.
Hàn Quốc và Việt Nam cần tăng cường mạnh mẽ hợp tác an ninh kinh tế nhằm ổn định và phục hồi chuỗi cung ứng.
Ngay sau lễ đón chính thức, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol.
Và Chủ tịch nước đã tiến hành hội đàm.
Tổng thống Yoon suk yeol nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao chuyến thăm cấp nhà nước tới Hàn Quốc.
Của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Khẳng định Hàn Quốc luôn coi Việt Nam là đối tác quan trọng.
Ưu tiên trong chính sách đối ngoại của Hàn Quốc tại khu vực.
Trong không khí tin cậy, chân thành và cởi mở.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng và hài lòng trước sự phát triển nhanh chóng và hiệu quả.
của quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước trong những năm qua.
Nhất là từ sau khi hai nước nâng cấp quan hệ lên đối tác hợp tác chiến lược vào năm 2009.
Trên cơ sở những thành tựu quan trọng đã đạt được, với niềm tin mạnh mẽ vào tương lai hợp tác giữa hai nước.
Hai nhà lãnh đạo đã cùng tuyên bố nâng cấp quan hệ Việt Nam Hàn Quốc lên đối tác chiến lược toàn diện.
Mở ra một giai đoạn phát triển mới cho quan hệ hai nước.
Hai nhà lãnh đạo đã đi sâu trao đổi và đạt được nhiều nhận thức chung quan trọng.
Về các phương hướng lớn và biện pháp cụ thể để đưa quan hệ chính trị và hợp tác về quốc phòng an ninh hai nước.
Lên mức tương xứng với khuôn khổ quan hệ mới, phù hợp với tình hình thực tế của khu vực và thế giới.
Hai bên nhất trí đẩy mạnh toàn diện hợp tác về thương mại, đầu tư, hợp tác phát triển và chuyển giao công nghệ.
Góp phần phục hồi và phát triển kinh tế xã hội thích ứng với tình hình mới.
Nhất trí phối hợp sớm đạt mục tiêu nâng kim ngạch thương mại song phương lên 100 tỷ usd vào năm 2023.
Hướng tới 150 tỷ usd vào năm 2030 theo hướng cân bằng.
Hai nhà lãnh đạo đánh giá cao tính thiết thực và hiệu quả của nguồn vốn ODA Hàn Quốc dành cho Việt Nam thời gian qua.
Nhất trí tăng cường hợp tác hỗ trợ phát triển, tăng nguồn vốn ODA cho Việt Nam trong những năm tới.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác chặt chẽ tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Khẳng định tầm quan trọng của việc bảo đảm an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Phù hợp với luật pháp quốc tế UNCLOS một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Thúc đẩy đối thoại, hợp tác và thực hiện mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Theo các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đóng góp vào hòa bình, ổn định và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Kết thúc hội đàm, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Tổng thống Yoon suk yeol.
đã ra tuyên bố chung Việt Nam Hàn Quốc về quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Nhằm định hướng cho hợp tác tin cậy sâu sắc giữa hai nước trên tất cả các lĩnh vực.
Ngày càng đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Lãnh đạo cấp cao hai nước cũng đã chứng kiến lễ ký kết nhiều văn kiện hợp tác.
Giữa các bộ ngành địa phương và doanh nghiệp hai nước.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức cấp nhà nước đến Hàn Quốc của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Ngày 5 tháng 12, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm làm việc với ngài Lee Eun Sok, Tổng công tố Viện Công tố tối cao Hàn Quốc.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam và đoàn công tác, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ gửi lời cảm ơn chân thành.
Tới ngài Lee Eun Sok, Tổng công tố, Viện Công tố tối cao Hàn Quốc cùng các bạn đồng nghiệp Hàn Quốc đã dành thời gian đón tiếp.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đã chuyển lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng tốt đẹp nhất của Đại tướng Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đến ngài Tổng công tố Ly Ân Sóc.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định, trên cơ sở quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Thời gian qua, mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc nói chung.
Và với Viện Công tố tối cao Hàn Quốc nói riêng đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và Viện Công tố tối cao Hàn Quốc.
Sẽ tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác hơn nữa, trong đó tập trung đẩy mạnh trao đổi đoàn cấp cao, chuyên viên.
Trao đổi thông tin về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia liên quan đến hai nước.
Bộ Công an Việt Nam cam kết sẽ làm hết sức mình để mối quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan đạt được kết quả.
Mà hai bên mong muốn, góp phần quan trọng vào công cuộc bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Thay mặt Viện Công tố tối cao Hàn Quốc, Tổng công tố Lee Eun Sok đánh giá cao sự hợp tác của Bộ Công an Việt Nam.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm giữa hai nước.
Tổng công tố Lee Eun Sok mong muốn mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Viện Công tố tối cao Hàn Quốc.
Trong thời gian tới sẽ không ngừng phát triển, đạt được nhiều kết quả thiết thực trên mọi lĩnh vực hợp tác.
Góp phần tăng cường mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Sáng nay tại nhà Quốc hội, Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức khai mạc hội nghị toàn quốc.
Nghiên cứu, học tập, quán triệt nghị quyết hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 với chuyên đề 1.
Tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới bằng hình thức trực tiếp kết hợp với trực tuyến.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Phạm Minh Chính, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng cùng các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Tại điểm cầu Đảng ủy Công an Trung ương có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ.
Tại hội nghị, đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Truyền đạt chuyên đề tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới.
Mục tiêu tổng quát của nghị quyết số 27 NQTVK là hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của nhân dân.
Do nhân dân, vì nhân dân, do Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo. Có.
Hệ thống pháp luật hoàn thiện, được thực hiện nghiêm minh, nhất quán, thượng tôn hiến pháp và pháp luật.
Tôn trọng, bảo đảm, bảo vệ hiệu quả quyền con người, quyền công dân, quyền lực nhà nước là thống nhất.
Được phân công rành mạch, phối hợp chặt chẽ, kiểm soát hiệu quả.
Nền hành chính tư pháp chuyên nghiệp, pháp quyền hiện đại, bộ máy nhà nước tinh gọn, trong sạch, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đội ngũ cán bộ công chức, viên chức có đủ phẩm chất, năng lực, thực sự chuyên nghiệp, liêm chính.
Quản trị quốc gia hiện đại, hiệu quả, đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước nhanh, bền vững.
Trở thành nước phát triển có thu nhập cao theo định hướng xã hội chủ nghĩa vào năm hai nghìn ba mươi.
Đồng chí Phan Đình Trạc đã phân tích nhiều điểm mới trong các nhóm nhiệm vụ giải pháp đã được nêu ra.
Đó là Trung ương nhấn mạnh yêu cầu về tăng cường tổng kết thực tiễn.
Nghiên cứu, xây dựng và hoàn thiện hệ thống lý luận về nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến, giáo dục, tạo sự thống nhất nhận thức về 8 đặc trưng cơ bản của nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam là nhiệm vụ trọng tâm của hệ thống chính trị.
Thể chế hóa đầy đủ và thực hiện đúng đắn hiệu quả cơ chế nhân dân thực hiện quyền lực nhà nước bằng dân chủ trực tiếp.
Dân chủ đại diện, nhất là dân chủ ở cơ sở.
Trong thời gian 2 ngày rưỡi làm việc, hội nghị sẽ nghe các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước quán triệt các chuyên đề.
Gồm tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo cầm quyền của Đảng đối với hệ thống chính trị trong giai đoạn mới.
Tiếp tục đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Thưa quý vị và các đồng chí, tháng 10 năm 2022, Việt Nam đã được.
Hướng tới Ngày Nhân quyền Quốc tế mùng 10 tháng 12 năm 2022 năm nay, xin mời quý vị và các đồng chí cùng nhìn lại những nỗ lực của Việt Nam.
Trong công tác đảm bảo nhân quyền, đặc biệt là đảm bảo quyền của các phạm nhân tại các cơ sở giam giữ.
Qua phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Kính chào quý vị khán giả.
Trong bức tranh tổng thể về những kết quả tích cực và những nỗ lực mà Việt Nam đã và đang thực hiện để đảm bảo quyền con người.
Một trong những lĩnh vực nổi bật.
Chính là việc đảm bảo quyền của các phạm nhân đang chấp hành án phạt tù tại các trại giam.
Các bị can bị cáo đang bị tạm giam tạm giữ.
Đây luôn là một trong những công tác được Đảng, Nhà nước ta quan tâm.
Đồng thời được Bộ Công an triển khai một cách nghiêm túc, trách nhiệm.
Đây là những hình ảnh tại một lớp mầm non trong trại giam Kim Sơn, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Từ nhiều năm nay, lớp học này được tổ chức để nuôi dạy các em nhỏ là con của cán bộ đang công tác tại trại.
Cùng với đó là con của các phạm nhân đang chấp hành tại đây.
Một trong những điểm nhấn mà các cơ sở giam giữ đã làm được là trong những trường hợp cụ thể là có người đang chấp hành án phạt tù.
Hoặc là bị can, bị cáo mà vì có con nhỏ mà phải bắt buộc phải đưa vào đấy thì cơ sở giam giữ đã có những lớp mẫu giáo riêng.
Và cho các cháu được chăm sóc với cả con của cán bộ chiến sĩ.
Tôi thấy rằng đấy là.
Không có một cái sự phân biệt nào giữa các con của cán bộ chiến sĩ cũng như là cái người đang chấp hành án phạt tù.
Là một trong những phạm nhân vào trại chấp hành án khi đang mang thai.
Tất cả mọi công việc từ lúc sinh con đến việc chăm sóc con nhỏ tại trại.
Phạm nhân Nguyễn Thị Thanh Tịnh đều được các cán bộ trại giam hỗ trợ tốt nhất.
Tôi vô đây tôi cũng có con nhỏ nhưng mà được cán bộ quản giáo sắp xếp nằm chỗ rộng hơn mấy chị bình thường. Là mấy chị ở trong khu.
Trong buồng giam thì tạo điều kiện cho hai mẹ con rất là thoải mái.
Sanh mới về thì cũng được cán bộ y tế các cô chăm sóc rất là tốt.
Với lại là cháu được hàng tháng được trại cho đi tiêm ngừa đúng theo ngày tiêm ngừa của khu vực làng trại.
Cháu đeo thì cũng nhờ cán bộ y tế thôi là cho uống thuốc chăm sóc rất là kỹ lưỡng.
Cung cấp đầy đủ các cái.
Nhu yếu phẩm cũng đặc biệt là vì các cháu nhỏ để là có những trường hợp là được cấp cái sữa bột đến 1,5 triệu.
Đấy, thì tôi thấy rằng là những cái đấy là thể hiện sự quan tâm đến cái các cháu. Các cơ sở giam giữ đã tạo điều kiện hết sức cho người mẹ trực tiếp chăm các cháu.
Cũng như là bảo đảm chế độ chính sách cho các cháu.
Không chỉ tại trại giam Kim Sơn mà tại tất cả các cơ sở giam giữ trên cả nước đều thực hiện nghiêm túc và đầy đủ các chính sách cũng như tạo điều kiện thuận lợi nhất đối với phạm nhân, người bị tạm giam tạm giữ khi đang có con nhỏ.
Ngoài ra, các vấn đề về y tế, chăm sóc sức khỏe cho người chấp hành án cũng được các cơ sở giam giữ thực hiện một cách nghiêm túc, hiệu quả.

Ngoài ra thì trong các trại có trẻ em của phạm nhân thì cũng đã được có một nhà trẻ riêng và học cùng với con của cán bộ và được chăm sóc ăn uống khá là đầy đủ.
Việc thực hiện các chế độ chính sách, đảm bảo các điều kiện đáp ứng đầy đủ các yêu cầu về môi trường sinh sống, lao động, học tập, cải tạo cũng được thực hiện một cách bài bản, phù hợp.
Tại trại giam Yên Hạ, tỉnh Sơn La, căn cứ theo nguyện vọng, độ tuổi và điều kiện sức khỏe, các phạm nhân sẽ được phân bổ và đào tạo nghề phù hợp như may công nghiệp, rèn sắt, làm nhựa hoặc một số ngành nghề thủ công.
Đây cũng là một chủ trương được triển khai đồng bộ tại các cơ sở giam giữ khác trên cả nước.
Hiện Bộ Công an đang tiến hành thí điểm tổ chức hướng nghiệp, dạy nghề và lao động cho phạm nhân ngoài trại giam, tạo điều kiện để họ có một hành trang nghề nghiệp thuận lợi hơn sau khi kết thúc chấp hành án, tái hòa nhập cộng đồng.
Ở đây thì tôi được cán bộ cũng như là được dạy cho nghề đan ghế.
Dân người đang ghế này thì rất là đáp ứng theo, thứ nhất là theo tuổi tác, coi như là cán bộ cũng bố trí theo cái lứa tuổi, từng độ tuổi, coi như là tùy theo sức khỏe của từng phạm nhân.
Rồi về sản phẩm thì làm ra chung rất là đơn giản, coi như là trong cái nghề đây thì nay mai chúng tôi mà được về đời thì cũng là áp dụng để mà thực hiện trong cái nghề của mình khi được về đời.
Đối với tôi thì sau khi được học và lao động thì được hướng nghiệp dạy nghề thì tôi sẽ tự tin bản thân tôi hơn. Để sau này khi tái nhập hòa nhập cộng đồng thì tôi sẽ tìm được công ăn việc làm ổn định hơn.
Đa phần phạm nhân là trong độ tuổi lao động.
Thì cái việc mà tạo điều kiện cho người ta lao động nó còn cái ý nghĩa để cho họ được trải qua cái lao động, làm cho cái con người nó trở nên lương thiện.
Bên cạnh việc chăm sóc sức khỏe, xây dựng môi trường lành mạnh, đào tạo cho phạm nhân để họ chắc tay nghề, các chính sách như đặc xá, giảm án tha tù, cấp căn cước công dân cho những người được đặc xá đã được triển khai thực hiện một cách công khai, minh bạch và trách nhiệm tại các cơ sở giam giữ.
Những việc làm đó thể hiện tinh thần nhân đạo, nhân văn.
Tôn trọng và bảo đảm quyền con người đối với những người đã từng lầm lỗi.
Em nghĩ lại là trước đây tại sao khi ở đời mình không có cố gắng được như lúc mà ở trong đây.
Thì cũng làm cho em quyết tâm hơn.
Tôi nghĩ là sau này em về em sẽ cố gắng làm sao để lao động ở ngoài y hệt như ở trong đây.
Những cái thành quả lao động mình làm ra nó đáp lại cho em.
Có thể thấy, trong những năm qua, mặc dù bối cảnh còn nhiều khó khăn thách thức đặt ra, nhưng công tác bảo đảm quyền con người đối với những người đang chấp hành án phạt tù luôn được Đảng, Nhà nước quan tâm, được các cơ quan chức năng triển khai một cách hiệu quả.
Những nỗ lực đó đã và đang đóng góp tích cực vào kết quả nổi bật của Việt Nam trong việc thực hiện các cam kết của Liên Hợp Quốc về nhân quyền.
Đồng thời khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam, đó là tôn trọng, bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
Và đây là những minh chứng rõ ràng nhất.
Đập tan những luận điệu xuyên tạc bôi nhọ Việt Nam trong thực hiện bảo đảm quyền con người nói chung, quyền con người đối với các phạm nhân đang chấp hành án phạt tù nói riêng.
Đến đây, phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc. Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình.
Vận chuyển trái phép 4 bánh heroin, ba đối tượng trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa bị công an huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La bắt giữ.
Cụ thể, Cà Văn Sơn bị phát hiện khi đang vận chuyển 4 bánh heroin trên địa bàn huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Châu đã bắt khẩn cấp hai đối tượng là Lò Văn Trung và Lò Văn Sơn.
Cơ quan công an đã tạm giữ một xe ô tô, hai điện thoại di động, số tiền 3 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo quy luật, dịp cuối năm là thời điểm mà các loại tội phạm hoạt động tăng cường, nhất là tội phạm về ma túy.
Trước tình hình này, Công an tỉnh Quảng Bình đã và đang tập trung lực lượng phối hợp với các lực lượng liên quan.
Quyết liệt đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm nói chung và tội phạm về ma túy nói riêng.
Chỉ trong thời gian ngắn chưa tới 2 tuần lễ triển khai đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện bắt giữ 9 vụ 23 đối tượng về hành vi tàng trữ, mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ 8 kg và gần 3.500 viên ma túy tổng hợp.
Đặc biệt, đã triệt phá thành công giai đoạn 1 và giai đoạn 2.
Chuyên án đấu tranh với các đối tượng tàng trữ, buôn bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ 21 kg ma túy tổng hợp dạng ketamin và hơn 3.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Cùng với nhiều tài liệu có liên quan.
Đây là chuyên án đấu tranh với đường dây buôn bán vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới Việt Lào.
Liên quan tới nhiều đối tượng, có cả đối tượng người nước ngoài.
Tổ chức tội phạm ma túy hoạt động khá tinh vi, chặt chẽ, gây không ít khó khăn cho lực lượng đấu tranh phá án.
Các đối tượng hoạt động rất là manh động.
Không chừng là người Việt Nam mà hiện nay xuất hiện xu hướng là người Lào vận chuyển ma túy đi sâu vào nội địa Việt Nam.
Sử dụng các phương tiện ô tô rồi các loại phương tiện khác rất khó cho lực lượng chức năng kiểm soát tại cửa khẩu.
Cũng như là trong nội địa.
Và vấn đề thứ hai nữa là khó khăn bất đồng về ngôn ngữ cũng như là cái địa bàn hoạt động rộng trong điều kiện mở cửa.
Thì xu hướng phương tiện mà người đi lại là rất là đông mà lực lượng thì mỏng, cho nên cũng rất là khó khăn cho lực lượng phòng chống ma túy.
Không chỉ đấu tranh với các loại tội phạm buôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào thời điểm cuối năm, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình cũng đã và đang tăng cường công tác đấu tranh.
Với các hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy tại các cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện như karaoke, nhà nghỉ, quán bar.
Các đối tượng lợi dụng các loại hình dịch vụ này vào thuê phòng rồi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tạo thành những tụ điểm phức tạp.
Điều đáng nói, tất cả các đối tượng bị phát hiện, bắt giữ tại các cơ sở này tuổi đời còn rất trẻ, khoảng từ 18 đến 25 tuổi.
Tính từ đầu năm, Công an tỉnh Quảng Bình đã đấu tranh bắt giữ xử lý 28 vụ việc.
Với 206 đối tượng về hành vi tổ chức chứa chấp, lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Chúng tôi kiên quyết là làm trong sạch địa bàn, không để cho ma túy tồn tại trên địa bàn.
Có thể nói rằng là trong vài tháng gần đây thì lực lượng công an tỉnh Quảng Bình trên mặt trận đấu tranh với tội phạm ma túy là chúng tôi làm rất quyết liệt.
Đã được xử lý hàng trăm đối tượng. Hiện nay chúng tôi vẫn tiếp tục xử lý làm sao mà đưa lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Để ngăn chặn phòng ngừa.
Ngoài việc đấu tranh triệt phá với các loại tội phạm buôn bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Dẹp các tụ điểm nóng về ma túy thì công tác tuyên truyền tác hại của ma túy đối với giới trẻ là hết sức quan trọng.
Mỗi người đều phải có trách nhiệm, tích cực tuyên truyền, giáo dục cho người thân của mình về sự nguy hiểm và hậu quả của ma túy, đặc biệt là giới trẻ.
Trong những ngày vừa qua, khu vực miền Trung đã xảy ra mưa lớn, nhất là các tỉnh thành phố.
Đến Quảng Nam, gây ngập lụt sạt lở, thiệt hại về người và tài sản của người dân.
Dự báo từ ngày mùng 5 ngày đến ngày mùng 6 tháng 12, khu vực từ Thừa Thiên Huế cho đến Khánh Hòa tiếp tục có mưa lớn từ 70 đến 150 mm.
Có nơi trên 200 mm và còn có khả năng kéo dài đến ngày chín tháng mười hai, gây lũ ở mức báo động 1, báo động 2, có nơi trên mức báo động 2.
Để ứng phó với mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất, Văn phòng Bộ Công an đề nghị.
Ban chỉ huy UPT công an các.
Đơn vị địa phương Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ sau.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Chủ động lực lượng phương tiện, bảo đảm an ninh trật tự, tổ chức cứu hộ cứu nạn, kiểm soát, điều tiết, phân luồng giao thông.
Phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng kiểm tra rà soát các khu dân cư thấp trũng có nguy cơ cao xảy ra lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Ngập lụt chia cắt, hỗ trợ sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra, chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an.
Bảo đảm an toàn các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Các đơn vị làm tốt công tác truyền thông, kịp thời thông tin về hình ảnh, hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống thiên tai.
Tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm lực lượng phương tiện sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
Thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ, số điện thoại 069 234 1042, 0913 555 323, fax 069.